Sau khi mưa lũ đi qua nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Định, cơ bản nước đã rút nhưng cuộc sống của người dân tại đây vẫn còn hết sức khó khăn, nhất là thiếu nguồn nước sạch.
Nhiều hộ phải đi mua nước uống hoặc xin nước ở những gia đình không bị ảnh hưởng để sử dụng.
Từ nhiều ngày nay, gia đình bà Nguyễn Thị Phán tại thôn Nhơn Sơn, xã Ân Nghĩa, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định phải mua nước uống bởi giếng đào của gia đình đã bị ngập sâu trong nước lũ những ngày qua.
Nguồn nước được bơm từ giếng thế này tưởng chừng chỉ được dùng để rửa các vật dụng gia đình sau lũ lụt. Thế nhưng gia đình bà Phán vẫn phải dùng vào việc nấu ăn cũng như sinh hoạt hàng ngày.
Nước ở trên đó nó nhập xuống hết, nó tràn hết trong giếng, bây giờ chỉ có mua nước uống mà mua không dám mua nhiều.
Mua chừng cứ ít vậy cho nhà nó đông ấy, dù không dám uống, cứ nấu nước rồi cũng nấu toàn là nước đấy không à, chứ không có dám nấu cái nước bình mình mua.
Tình trạng thiếu nước sinh hoạt hiện đang diễn ra tại nhiều thôn trên địa bàn.
Xã Ân Nghĩa. Ngoài 69 giếng đào bị ngập hoàn toàn thì mưa lũ cũng đã khiến hàng trăm, thậm chí hàng nghìn giếng nước của bà con nơi đây bị ảnh hưởng.
Trong 69 cái giếng nó bị ngập đó thì anh em là xử khuẩn bằng hai cái loại thuốc sát trùng, đó là Cloramin B dạng bột và Aquatabs dạng viên.
Thì trong cái số giếng mà vô nước bị ngập thì anh em.
Tính cái khối lượng nước ở giếng và tính cái lượng mà hóa chất để mình sát khuẩn.
Với tinh thần nước rút đến đâu khắc phục ngay đến đó, chính quyền huyện Hoài Ân đã chỉ đạo ngành chức năng chủ động sử dụng hóa chất xử lý các giếng nước bị ảnh hưởng nhằm giúp người dân có nguồn nước hợp vệ sinh để sử dụng.
Trên địa bàn huyện khoảng trên 1.400 cái giếng bị ngập nước. Trước tình hình đó thì lãnh đạo huyện chỉ đạo cho ngành y tế là cung cấp toàn bộ hóa chất và thuốc Borimin để cho bà con là phục vụ, là bà con khắc phục lại.
Giao cho các trạm y tế xã là cử cán bộ đến từng hộ dân vận động bà con và phun thuốc trực tiếp cho các hộ giếng này để mà đảm bảo nguồn nước sinh hoạt cho bà con nông dân hiện nay.
Song song với việc khẩn trương xử lý nguồn nước sinh hoạt, hiện ngành chức năng huyện Hoài Ân cũng đang tiến hành công tác xử lý môi trường, vệ sinh tiêu độc, khử trùng, đề phòng dịch bệnh có thể xảy ra sau khi mưa lũ đi qua.